Sau tình trạng người dân ồ ạt tự túc di chuyển về quê, mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Bạc Liêu, Sóc Trăng đã kiến nghị Thủ tướng, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ về việc đề nghị.
Tạm ngưng cho người dân tự về quê. Những ngày qua, tỉnh Bạc Liêu đã tiếp nhận khoảng 7.000 người.
Từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai về quê, trong đó ghi nhận các ca F0. Trước tình hình này,
Tỉnh Bạc Liêu đã dùng các trường học để làm nơi cách ly tập trung, còn tại Cà Mau đã có hơn 1.
1.200 người tự về đến Cà Mau và dự kiến sẽ còn nhiều trong những ngày tới. Tình trạng này cũng lặp lại.
Ở Sóc Trăng, Vĩnh Long và nhiều tỉnh miền Tây khác. Lo ngại nguy cơ bùng phát dịch từ việc người dân.
Đổ dồn về quê. Một số tỉnh miền Tây đã kiến nghị với Thủ tướng và tổ công tác đặc biệt xem xét.
Chỉ đạo các tỉnh thành trong khu vực tăng cường hơn nữa việc kiểm soát người dân tự trở về địa phương.
Đồng thời kiến nghị Trung ương ưu tiên sớm phân bổ vaccine cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long để.
Đảm bảo độ bao phủ cộng đồng.
Hướng đến tiêu chí thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả. Song song, Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Các tỉnh cần chỉ đạo các địa phương tăng cường lực lượng, trong đó giao cho công an phối hợp với.
Ngành chức năng khẩn trương tiếp nhận, phân loại người dân theo từng địa bàn, bố trí nơi nghỉ ngơi.
Tạm thời, phát thức ăn, nước uống và lấy mẫu xét nghiệm. Người dân sau khi có kết quả xét nghiệm.
Âm tính thì được đưa vào khu cách ly tại địa phương.